bản tin bộ y tế về tình hình chống dịch covid mười chín tại việt nam ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
một tình hình dịch covid mười chín
Phần thông tin chi tiết. Mở đầu bản tin, xin mời quý vị đến với phần.
Thông tin cập nhật ca mắc COVID-19 mới ngày 15 tháng 11. Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 15 tháng 11 năm 2021. 1. Tình hình dịch COVID-19. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 11 đến 16 giờ ngày 15 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 8.616 ca nhiễm mới, trong đó 13 ca nhập cảnh và 8.603 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 440 ca so với ngày trước đó, tại 57 tỉnh thành phố, có 3.950 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 1.165, An Giang 660.
có ba chín trăm năm mươi ca trong cộng đồng
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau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
Quảng Ninh 23, Hưng Yên 22, Thanh Hóa 21, Hà Nam 19, Ninh Bình 17, Phú Thọ 17, Đà Nẵng 13, Quảng Bình 12, Điện Biên 11, Nam Định 10, Lạng Sơn 9, Vĩnh Phúc 8, Hải Phòng 5, Con Tum 4, Thái Nguyên 1, Hòa Bình 1, Yên Bái 1, Bắc Cạn 1, Cao Bằng 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đồng Nai giảm 116, Khánh Hòa giảm 98, Thái Bình giảm 42.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Tây Ninh tăng 247, Tiền Giang tăng 226, Thành phố Hồ Chí Minh tăng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 8 341 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 035.138 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.506 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một.
Trong đó có 861 699 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày.
Qua, Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 448 593, Bình Dương 244 113, Đồng Nai 78 631, Long An 36 672, Tiền Giang hai mươi.
Hai, tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, CDC.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một hai trăm linh năm.
Tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm sáu mươi bốn năm trăm mười.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 950 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2 718, thở oxy dòng cao HFNC 739, thở máy không xâm lấn một trăm.
thở máy xâm lấn ba trăm sáu mươi tám ếch mô mười ba
ECMO mười ba.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 ngày 14 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 15 tháng 11, ghi nhận 101 ca tử vong.
Tại tp hcm 45, An Giang 10, Bình Dương 9, Long An 7, Tiền Giang 6, Kiên Giang 6, Đồng Nai 3, Tây Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Đồng Tháp 2, Cần Thơ 2, Bạc Liêu 2, Ninh Thuận 2, Đắk Lắc 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 84 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 23.183 ca.
tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là hai mươi ba một trăm tám mươi tám
Tin tiếp theo, gần đây thông tin 86% bệnh nhân nhập các bệnh viện điều trị COVID-19 tầng.
Tại tp hcm đã tiêm ít nhất một mũi vaccine và 17 trường hợp tử vong dù đã tiêm đủ hai mũi.
Thống kê trong 2 ngày là mùng 10, ngày 11 tháng 11, được ngành y tế tp hcm công bố khiến dư luận xôn xao.
Câu hỏi đặt ra nhiều nhất là việc tiêm vaccine có thật sự giúp bảo vệ người dân khỏi đại dịch hay không?
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, Phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Khi đã phủ vaccine rất dày mà tỷ lệ người nhập viện đã tiêm vaccine cao không phải là điều bất ngờ.
Điều đó chỉ thể hiện vaccine có hiệu quả bảo vệ nhưng không phải 100%.
Cụ thể, khi hiệu quả bảo vệ không hoàn toàn dù có trên 90% đi nữa.
Nhưng nếu số người tiêm vaccine nhiều lên, mẫu số càng lớn thì tương ứng với số người mắc bệnh vẫn có khả năng lớn.
Vì vậy, tỷ lệ người nhập viện có tiêm vaccine gia tăng không có gì lạ.
Theo chuyên gia, hiện nay có nhiều thông tin diễn giải sai, không chỉ ở Việt Nam mà còn tại các quốc gia khác.
Đơn cử như Anh, người ta dùng con số thống kê 72% F tử vong là người đã tiêm vaccine để đả kích việc tiêm chủng.
Hay tại Singapore, số liệu ngày 14 tháng 10 ghi nhận, trong số những người chuyển nặng có 50% là những người đã tiêm vaccine, 50% chưa tiêm.
Từ đó có người suy diễn rằng tiêm vaccine hay không thì tỷ lệ chuyển nặng vẫn giống nhau.
Nhưng thực tế, số người đã tiêm vaccine ở Singapore gấp 6 lần số người không tiêm.
Điều này đồng nghĩa dù cùng một biến cố nhưng người đã tiêm vaccine có hiệu quả bảo vệ gấp 6 lần.
Do đó, để tránh gây nhầm lẫn, chính phủ Singapore đã không còn thống kê riêng về số người đã tiêm vaccine trong các trường hợp tử vong.
Hay số tiêm vaccine trong những người chuyển nặng là bao nhiêu, mà phân biệt rõ trong những người có và không tiêm vaccine.
Thì tỷ lệ tử vong là bao nhiêu?
Nếu không tiêm vaccine, tỷ lệ chết gấp 10 lần so với được tiêm, Phó giáo sư Dũng khẳng định.
Cũng theo chuyên gia, người thống kê về dịch tễ học sẽ không nhìn vào con số tử vong đơn thuần để đánh giá.
Trên mạng xã hội, nhiều hot Facebooker có sức ảnh hưởng mặc dù biết việc này.
Nhưng vẫn cố lái mọi người suy nghĩ theo hướng bất lợi để mọi người không tiêm vaccine.
Nếu vaccine hoàn hảo 100%, không có ai tiêm xong bị bệnh và tử vong thì dịch đã hết từ lâu.
Một thông tin đáng chú ý khác, ngày hôm nay quận Hà Đông đã phát hiện 22 ca nghi nhiễm COVID-19.
Đều là công nhân tại một công trường xây dựng trên địa bàn.
Các ca nghi mắc covid 19 đều là công nhân đang làm việc tại một công trường xây dựng trên địa bàn phường Yên Nghĩa.
Từ tối ngày 14 tháng 11, sau khi ghi nhận chùm ca bệnh, lực lượng chức năng đã ngay lập tức phong tỏa công trường xây dựng.
Và tiến hành điều tra truy vết.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu vận động các công nhân liên quan đến công trường này ra khai báo y tế.
Bên cạnh đó, đề nghị các chủ phòng trọ trên địa bàn phối hợp với cơ quan chức năng.
Để truy vết triệt để những trường hợp liên quan vẫn chưa khai báo, một vị lãnh đạo tại địa phương này cho biết.
Đến thời điểm hiện tại vẫn chưa xác định được nguồn lây của các f này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng đang tiến hành xét nghiệm khẳng định các mẫu bệnh phẩm để có kết quả chính thức.
Trước đó, sau khi ghi nhận 8 F, Ủy ban nhân dân phường Yên Nghĩa đã tiến hành phong tỏa tạm thời các khu vực liên quan.
Trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Yên Nghĩa, khu vực dân cư ở ngõ 1137 tổ dân phố 3, ngách 26, ngõ 1144 tổ dân phố 1, phường Yên Nghĩa.
Việc tạm phong tỏa bắt đầu từ 20 h ngày 14 tháng 12 để phục vụ truy vết, lấy mẫu xét nghiệm và khoanh vùng dịch.
Thưa quý vị, theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, tới hết ngày 14 tháng 11, chuỗi lây nhiễm tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
đã ghi nhận 125 ca COVID-19. Tuy nhiên, con số thực tế trong chùm này có thể lớn hơn.
Do Sở Y tế trước đó đã tính một số F và chùm ca sàng lọc ho sốt hoặc ho sốt thứ phát.
Hiện cấp độ dịch của phường Phú Đô đã được lên lên cấp 4 là nguy cơ rất cao.
Sáng ngày 15 tháng 11, ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết, đường Phú Đô đang ở đỉnh dịch.
Sắp tới, số ca nhiễm mới nhiều khả năng sẽ đi ngang và giảm dần. Dự kiến từ 7 tới 10 ngày nữa, F mới có khả năng hết dần, ông Tuấn nhận định.
Tuy nhiên, do F còn tăng, F1 phát sinh sẽ tăng rất nhiều.
Theo ông Tuấn, các khu cách ly tập trung có thể nhanh quá tải.
Ông đề xuất thành phố cho thí điểm F1 đủ điều kiện được cách ly tại nhà và nhanh chóng tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 12 tới 17 tuổi.
Phường Phú Đô đã dừng và hạn chế tất cả hoạt động theo quy định của cấp độ 4.
Ông Tuấn thông tin, địa phương áp dụng hai biện pháp chính là phong tỏa và xét nghiệm để dập dịch.
Theo đó, phong tỏa 3 tổ dân phố với 288 hộ dân.
Tổng số.
Xét nghiệm 3 ngày một lần.
Người dân trong khu phong tỏa đến nay đã được lấy xét nghiệm lần hai.
Ông Tuấn nhấn mạnh ban chỉ đạo chống dịch quận đã quán triệt phong tỏa, phải đảm bảo quản lý chặt vòng trong.
Lực lượng chốt trực khu phong tỏa có 56 người, bao gồm cả dân quân, công an, v v và các phường khác hỗ trợ.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô với 5 cán bộ y tế đã sẵn sàng kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lan rộng địa phương.
Sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Chuỗi lây nhiễm covid mười chín tại phường Phú Đô được phát hiện vào ngày 4 5 tháng mười một.
Trong 2 ngày này, qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo rải rác.
Đã ghi nhận tới 5 ca dương tính SARS-CoV-2 đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan F và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô.
Người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ.
Kết quả phát hiện thêm nhiều f thuộc địa bàn tổ dân phố 1 và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em, ổ dịch được đánh giá có nguy cơ lây lan lớn.
Do khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà san sát nhau liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa, khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã.
Các hộ gia đình thường xuyên giao lưu tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương, gặp gỡ, đi lại tự do rất nhiều.
Nguy cơ lây nhiễm càng lớn, gây khó khăn cho việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế.
Nhận định về chuỗi lây nhiễm trên, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam cho biết.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất thời điểm này để khống chế dịch bệnh.
Tại tỉnh Hà Giang, trước thông tin lan truyền học sinh cách ly trong lều tạm ở Hà Giang, đại diện.
Chính quyền địa phương đã chính thức lên tiếng cho rằng đây là thông tin sai sự thật.
Những hình ảnh lan truyền trên mạng là hình ảnh của các em học sinh đang đợi để xét nghiệm COVID-19.
Không phải thực hiện cách ly như lan truyền.
Trước đó, qua thông tin nắm được về việc trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh học sinh đứng trước lều tạm.
Và cho rằng đó là hình ảnh các em học sinh cách ly trong liều tạm ở Hà Giang.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang Sùng Mí Thề cho biết.
Những hình ảnh lan truyền trên mạng là hình ảnh các em học sinh đang đợi để xét nghiệm covid mười chín.
Do hôm đó trời lạnh nên cơ quan chức năng dựng lán tạm để che gió chứ không phải là khu cách ly tập trung.
Hình ảnh đó được chụp khi các cô giáo đưa các em học sinh ra tập trung để xét nghiệm covid mười chín.
Ở thôn Phiên Sử, xã Ngọc Long. Sau khi xét nghiệm xong, các em đã được đưa về nhà theo dõi.
Hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội như vậy là không đúng sự thật.
Ghi nhận ý kiến từ cơ sở, đồng chí Hà Văn Chính, Bí.
Thư Đảng ủy xã Ngọc Long cũng cho biết đây là hình ảnh các em học sinh cấp 1 trên địa bàn xã.
Khi dịch xuất hiện ở trường cấp 2 cũng chưa xác định được các em trong ảnh có phải là F1 hay F2.
Mà khuôn viên của hai trường gần nhau nên chính quyền địa phương đưa các em đến xét nghiệm.
Sau đó đã đưa về nhà.
Cơ quan chức năng cũng đã dỡ bỏ lều trại sau khi xét nghiệm xong cho các em học sinh.
Hiện chính quyền xã Ngọc Long đang phối hợp làm rõ, báo cáo cơ quan chức năng liên quan.
Để có hướng xử lý những vi phạm đăng tải thông tin sai.
Mới đây, Nghệ An ghi nhận 45 ca nhiễm COVID-19 mới.
Trong đó có một ca cộng đồng tại phường Vinh Tân, tp Vinh.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, phường Vinh Tân đã tiến hành phong tỏa khu vực sinh sống của bệnh nhân.
Tại khối Phúc Lộc với 5 hộ dân, 22 nhân khẩu, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm người dân trong khu vực.
Theo điều tra dịch tễ ban đầu, bệnh nhân có lịch sử di chuyển tiếp xúc khá phức tạp.
Bệnh nhân làm nghề tự do, thời gian qua có đi nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Do gia đình làm nghề buôn bán thực phẩm.
Nên có đi ship hàng tại nhiều điểm.
Hiện phường Vinh Tân đã truy vết được 20 F1 của bệnh nhân này.
Và dự kiến số F1 còn tăng lên do bệnh nhân đang tiếp tục khai báo.
Chính quyền phường Vinh Tân cho biết địa phương đang kiến nghị với trung tâm y tế tp Vinh.
Xét nghiệm toàn khối Phúc Lộc để sàng lọc, kịp thời bóc tách các trường hợp nghi nhiễm.
Được biết, tổng số hộ dân của khối Phúc Lộc gần 500 hộ.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị cho biết.
Trong tối 14 tháng 11, tỉnh này đã ghi nhận thêm 15 trường hợp xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Đáng chú ý có 5 ca tại huyện Đắk Rông, địa phương giáp danh huyện Hướng Hóa.
Trong 15 trường hợp dương tính mới này, huyện Hướng Hóa có 10 trường hợp.
Sáu ca được phát hiện tại khu phong tỏa, 3 ca tại khu cách ly tập trung và 1 ca giám sát cộng đồng.
Tại huyện Đắk Rông có 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Được phát hiện thông qua việc giám sát cộng đồng.
Trong 5 ca dương tính tại huyện Đắk Rông, có một trường hợp đã đi đến nhiều địa điểm.
Ở thị trấn Lao Bảo và có mốc thời gian liên quan khá phức tạp khi tham gia đám cưới.
Ông Đỗ Văn Hùng, giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Trị cho biết.
Liên quan đến ổ dịch tại thị trấn Lao Bảo, hiện nay địa phương đã cơ bản được kiểm soát.
Trong khi đó, các ca mắc thông qua giám sát cộng đồng tại huyện Đắk Rông.
Nguồn lây được xác định là xuất phát từ thị trấn Lao Bảo.
Hiện các lực lượng đang triển khai các biện pháp quyết liệt để cắt đứt nguồn lây của dịch.
Thưa quý vị khán giả, liên quan đến vấn đề tiêm vaccine cho trẻ em.
Hiện có nhiều phụ huynh vẫn lo ngại cho con em đi tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Rằng liệu có phản ứng phụ lâu dài như ảnh hưởng tới gen, ung thư hay vô sinh sau khi tiêm cho trẻ hay không.
Theo các nhà khoa học, đến nay chưa thấy mối liên quan giữa vaccine này với những nguy cơ trên.
Việt Nam sử dụng vaccine có thành phần mRNA.
Mà thành phần mRNA.
Của virus hoàn toàn không có tương tác với ADN của người.
Do đó không có nguy cơ gây ra rối loạn biến đổi gen và ảnh hưởng về lâu dài đối với con người.
Mới đây, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA đã cho phép sử dụng khẩn cấp vaccine Pfizer BioNTech COVID-19.
Để phòng ngừa covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến mười một tuổi.
Nghiên cứu đánh giá kỹ lưỡng và minh bạch của FDA về dữ liệu bao gồm đầu tư.
Từ các chuyên gia của Ủy ban cố.
Độc lập đã ủng hộ việc cung cấp vaccine cho trẻ em trong độ tuổi này.
Vaccine ngừa covid mười chín có tính hiệu quả và an toàn cao.
Nó có hiệu quả 90,7% trong việc ngăn ngừa COVID-19 ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Tính an toàn của vaccine đã được nghiên cứu ở khoảng 3.100 trẻ em từ 5 tới 11 tuổi.
Được tiêm vaccine và không có tác dụng phụ nghiêm trọng nào được phát hiện.
các thông tin tiếp theo
ngày mười năm mười một ngành y tế tỉnh sóc trăng bắt đầu tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ em từ đủ mười hai mười năm tuổi
Tuổi, trẻ sinh từ ngày 15 tháng 11 năm 2009 trở về trước.
Dự kiến có khoảng 80.000 học sinh trung học cơ sở, học lớp 7, 8, 9 và trẻ em cộng đồng được tiêm đợt này.
Như vậy, Sóc Trăng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 tới 15 tuổi.
Tại thành phố Sóc Trăng, từ sáng sớm, nhiều phụ huynh đã đưa con em đến các điểm tiêm.
Anh Nguyễn Anh Lương, phường 4, thành phố Sóc Trăng cho biết tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm còn cao nên khi nghe con được tiêm vaccine, anh rất mừng.
Khi đưa con đi tiêm, tôi chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch để đảm bảo an toàn cho con mình và cho mọi người, anh Lương chia sẻ.
Bác sĩ CK2 Huỳnh Trung Đoàn, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế tp Sóc Trăng, cho biết theo kế hoạch trong 3 ngày.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11, ngành y tế thành phố bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 tới 15 tuổi.
Với số lượng gần 8.500 em tại ba điểm trường.
Riêng những trẻ không đến trường sẽ được tiêm tại các điểm tiêm.
Thuộc phường nơi cư trú.
Theo bác sĩ Đoàn, thành phố Sóc Trăng phấn đấu đạt 95% số trẻ từ 12 tới 15 tuổi được tiêm trong năm 2021.
Mũi hai sẽ được tiêm từ 3 đến 4 tuần sau khi tiêm mũi một.
Vaccine sử dụng là Pfizer.
Trước đó, Sóc Trăng cũng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây tiêm vaccine cho học sinh cấp 3 với khoảng 36 em.
Kính thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Hiện nay tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi mà số ca lây nhiễm cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật tin tức mới trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.